Quá tải, chật kín người xếp hàng chờ đợi lấy phiếu khám chữa bệnh, đó là tình hình chung của rất nhiều bệnh viện tuyến trung ương.
Để giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên, tránh tình trạng vượt tuyến cũng như giảm các chi phí không cần thiết.
Để người dân ở bất cứ đâu cũng được hưởng một dịch vụ y tế hàng đầu.
Thì khám chữa bệnh từ xa đang được kỳ vọng là một giải pháp mang tính đột phá.
Đặc biệt là trong thời gian này khi dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Đây là hình ảnh các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đang sử dụng nền tảng hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa.
Để kết nối với Bệnh viện Đa khoa huyện Mường Khương, Lào Cai, hội chẩn điện tâm đồ và siêu âm từ xa về các bệnh mãn tính cần đi khám.
Còn đây là một cuộc hội chẩn trực tuyến với Bệnh viện Đa khoa thành phố Hà Tĩnh, hội chẩn CT từ xa.
Đánh giá những trường hợp đột quỵ não để chỉ định điều trị gián tiếp và kết nối trực tiếp với bệnh nhân tại xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương để khám bệnh.
Tôi đã nhận thấy từ rất lâu là telemedicine hay còn gọi là telehealth, đây là cái xu hướng của thời đại.
Đấy là việc giúp cho một bác sĩ trong việc khám chữa bệnh rất hiệu quả, đặc biệt là chăm sóc bệnh nhân.
Tất cả hệ thống y tế chúng ta cần phải nghiêm túc nghiên cứu để áp dụng cái lĩnh vực này.
Từ năm 2017, Bộ Y tế đã đưa ra những quy định về việc khám chữa bệnh từ xa.
Tuy nhiên, các bệnh viện chưa thực sự quan tâm đến việc.
Đầu tư công nghệ phục vụ cho việc khám chữa bệnh này.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Các doanh nghiệp công nghệ đã chung tay góp phần thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số ngành y tế.
Viettel đã xây dựng nền tảng khám chữa bệnh từ xa.
Tích hợp đầy đủ 6 lĩnh vực khám chữa bệnh từ xa theo quy định của Bộ Y tế.
Ban hành trên một nền tảng chung.
Với nền tảng băng thông rộng lớn, số lượng người dân sử dụng điện thoại thông minh tăng cao.
Nền tảng khám chữa bệnh từ xa được kỳ vọng sẽ nhanh chóng đến được với người dân ở vùng sâu, vùng xa.
Giúp người dân dù ở bất cứ đâu cũng có thể kết nối được với hệ thống y tế hiện đại.
Tích hợp với hệ thống hồ sơ sức khỏe cá nhân, hệ thống thanh toán bảo hiểm của Bảo hiểm xã hội Việt Nam và thanh toán không tiền mặt. Trong thời gian này, khi tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến khó lường.
Thì khám chữa bệnh từ xa sẽ thực sự phát huy hiệu quả.
khi vẫn bảo đảm việc khám chữa bệnh từ xa
Khám chữa bệnh cho người dân và vẫn bảo đảm việc giãn cách xã hội.